sáu giờ ngày sáu tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một tổng cộng đã thực hiện tiêm vaccine phòng covid mười chín tại mười chín tỉnh thành phố